Đôi khi, chỉ vì những sự việc nhỏ bé mà dẫn tới những hành động dù vô tình hay cố ý cũng đủ làm tan vỡ một gia đình.
Trong lòng người đàn bà đã cũ, bây giờ chỉ còn day dứt và đau khổ.
Người đàn ông đã dang rộng hai tay để yêu thương mẹ con chị.
Cuối cùng vì con mà đẩy mình vào lao lý.
Chiều ngày 23 tháng 8 năm 2023, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng xét xử sơ thẩm vụ án cha dượng dùng dao kéo.
Tác động trúng tim con riêng của vợ vì mâu thuẫn gia đình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Phú, 49 tuổi, ngụ tại chung cư phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, 9 năm tù về tội giết người.
Bên chồng, bên con, chị Yến như sợi dây kéo co bị kéo căng về hai phía.
Hơn ai hết, chị biết rõ chồng mình có kết cục hôm nay.
Nguyên nhân là vì đứa con ngỗ ngược của mình.
Nguyễn Văn Phú, sinh năm 1974, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tự nhận bản thân có một quá khứ rất không ra gì.
Chưa đầy 18 tuổi, Phú đã có một thành tích bất hảo với bản án 3 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Năm 1996, Phú lại vào tù 5 năm về tội trộm cắp tài sản công dân.
Rồi đến năm 2007, Phú cùng lúc nhận về mình hai bản án với tổng cộng 6 năm 6 tháng tù.
Về các tội cố ý gây thương tích, cố ý làm hư hỏng tài sản và trộm cắp tài sản.
Vậy là ở tuổi đẹp nhất của cuộc đời, Phú đã là người ăn cơm tù mặc áo số.
Gia tài của Phú mang theo để lập nghiệp không gì ngoài tiền án.
Nhiều hơn tiền mặt.
Sau những lần đi tù, Phú thực sự hạ quyết tâm làm lại cuộc đời.
Đặc biệt, Phú càng quyết tâm hơn khi gặp chị Đinh Thị Yến.
Sinh năm 1975, một người đàn bà đã cũ có một đứa con riêng.
Nhiều người từng hỏi chị có biết về quá khứ của Phú hay không?
Có lo ngại ngựa sẽ quen đường cũ.
Có thực sự đủ mạnh mẽ để vượt qua sự ngăn cản của người thân?
Chị không do dự, quả quyết.
Con người ai cũng có quá khứ.
Nếu cứ vì quá khứ mà dừng lại thì làm sao có được hạnh phúc trong tương lai?
Hơn cả, chị không quá suy nghĩ trong quá khứ Phú tồi tệ thế nào.
Quan trọng khi gặp mẹ con chị, người đàn ông ấy đã thay đổi.
Thứ tình cảm Phú dành cho chị ngoài yêu con còn có sự trân trọng.
Thứ tình thương Phú dành cho Đinh Gia Hoàng.
Sinh năm 1998, con trai của chị là tình cảm thực sự của một người cha ruột.
Như vậy là quá đủ để chị Yến chọn cùng người đàn ông ấy.
Viết nên hai chữ gia đình.
Gia đình mới sau đó có thêm 3 thành viên, tổng cộng là 6 người.
Thêm ba đứa con chung.
Nhưng tình cảm Phú dành cho Hoàng trước sau như một.
Không bao giờ phân biệt con chung, con riêng.
Thậm chí theo giải bày của Phú.
Tình cảm mà anh ta dành cho con trai riêng của vợ.

Bởi nghĩ Hoàng thiệt thòi hơn những đứa trẻ khác.
Đó là câu chuyện khi Hoàng còn nhỏ.
Lớn lên, sự khác biệt của Hoàng khiến vợ chồng Phú vô cùng khổ sở.
Hoàng từng bị ngã lầu.
Đó là một trong những lý do khiến Hoàng trở thành đứa trẻ không bình thường.
Lời cha mẹ nói, Hoàng chẳng để tâm.
Thậm chí là làm điều ngược lại.
Nếu cứ im lặng để Hoàng thích gì làm nấy.
Thì đó không phải là cách làm của một người cha.
Nhưng nếu lên tiếng chỉ dạy Hoàng.
Thì lời nói của Phú lại trở thành những lời ghét bỏ.
Biết nhưng anh ta chấp nhận mang tiếng xấu, khát máu tanh lòng.
Chọn cách bị ghét để chỉ dạy con.
Nếu như Phú hết sức nhẫn nhịn với Hoàng.
Thì người làm mẹ, làm vợ như chị Yến lại có nỗi khổ tâm riêng.
Thấy con trai ngỗ ngược, hỗn láo với cha với mẹ.
Nhưng ngoài việc động viên chồng chịu khó, chị cũng bất lực.
Hoàng đã không còn là đứa con như mong đợi.
Với những thành tích bất hảo, nghiện game, hút chất cấm.
Chất kích thích mà Hoàng nạp vào người.
Đã khiến đứa con này trở nên hỗn láo.
Những cuộc tranh cãi giữa hai cha con.
Cũng vì thế mà ngày càng nhiều lên.
Và người đau khổ dằn vặt nhất vẫn là chị Yến.
Biết con không đúng, nhưng mở lời khuyên là Hoàng gạt phăng đi.
Cũng không ít lần vì Hoàng mà hai vợ chồng chị lục đục.
Ở giữa chồng và con.
Cuộc sống của chị Yến chẳng khác nào sợi dây kéo co.
Bị kéo căng về hai phía.
Sự việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Đã đẩy Phú thành người phạm tội sát hại người.
Bị hại không ai khác chính là Hoàng.
Mấy ngày trước đó.
Phú thấy Hoàng suốt ngày chơi bời lêu lỏng.
Thậm chí là hút chất cấm.
Sợ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Ảnh hưởng đến các em.
Nên Phú có la mắng.
Và Hoàng đã cãi hỗn với cha.
Sáng sớm ngày 5 tháng 9.
Hoàng xông vào phòng vợ chồng Phú để chửi bới.
Thì được chị Yến khuyên can đi ra ngoài.
Hoàng đi đến nơi làm việc.
Khoảng 6 giờ cùng ngày.
Phú điều khiển xe mô tô đến chỗ Hoàng.
Phú và Hoàng tiếp tục xảy ra mâu thuẫn, cãi vã, giằng co.
Thấy Phú đến.
Hoàng thách đố.
Mày ngon thì sát hại tao đi.
Nghe con nói lời hỗn xược.
Phú bực tức.
Nhặt một cây gỗ xông đến phang vào chân Hoàng.
Hoàng giật lấy được cây gỗ trên tay Phú.
Và tấn công trả lại.
Mặc dù được anh Tuấn hàng xóm can ngăn.
Nhưng Hoàng tiếp tục thách đố Phú.
Nên Phú chạy vào nhà anh Tuấn lấy một vật sắc nhọn.
Xiên liên tiếp hai nhát vào người Hoàng.
Sau đó bỏ đi đến chỗ để xe máy.
Hoàng tiếp tục chửi bới.
Thách đố Phú.
Mày xiên được hai nhát rồi.
Thì mày xiên tiếp tao đi.
giúp tao đi
Phú vứt vật sắc nhọn ở dưới nền phòng khách nhà anh Tuấn.
Rồi điều khiển xe bỏ đi.
Còn Hoàng được người dân đưa đi cấp cứu.
Thương tích Phú gây ra cho Hoàng.
Đứng trước tòa.
Phú khai hành vi của mình là bị kích động.
Không kiềm chế được.
Hoàng với tôi về chung nhà.
Tôi yêu thương, nuôi nấng Hoàng như chính đứa con ruột của mình.
Từ tháng 8 năm 2000.
Hoàng bắt đầu nghiện game, sử dụng ma túy.
Tụ tập ăn nhậu, quậy phá.
Tôi nhiều lần khuyên dậy.
Nhưng Hoàng không nghe.
Nên giữa hai cha con thường xảy ra xích mích.
Tôi biết cháu thua thiệt.
Đầu óc không được bình thường.
Nên đều bỏ qua.
Sự việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9.
Khiến tôi quá bức xúc.
Không giữ được bình tĩnh.
Nên mới xảy ra sự việc đau lòng này.
Phiên tòa hôm nay.
Gia đình họ ba người đứng ở ba vị trí.
Phú đứng ở vị trí bị cáo.
Con trai là người bị hại.
Vợ Phú tham gia phiên tòa.
Với tư cách là người có nghĩa vụ liên quan.
Và là người giám hộ cho bị hại.
Có mặt tại tòa từ rất sớm.
Chị Yến là người tất bật.
Hết đứng lên ngồi xuống.
Ngay cả lúc xét xử cũng vậy.
Chị cứ luôn nhấp nhổm.
Ngoài cách ăn mặc đàng hoàng, chỉn chu ra.
Những thứ còn lại đều bất ổn.
Thích là Hoàng đứng dậy.
Thích là Hoàng nói.
Kể cả khi hội đồng xét xử yêu cầu dừng lại.
Thì Hoàng vẫn cứ tiếp tục nói.
Những lúc này.
Chị Yến lại là người phải kèm cặp.
Ngăn cản Hoàng.
Lời hội đồng xét xử vừa dứt.
Hoàng nói ngay.
Bị hại còn sống.
Là do may mắn được cứu sống kịp thời.
Lìa đời thì thôi chớ.
Nhưng chuyện gia đình tôi.
Thì để gia đình tôi giải quyết.
Đưa ra tòa làm chi?
Khó xử lắm.
Tôi không thích.
Giờ chỉ cần tòa tuyên ông ấy đi tù.
Thì tôi sẽ.
Hoàng đưa tay về phía Phú.
Nói lời chắc chắn.
Yên tâm đi.
Tôi không để ba đi tù đâu.
Hội đồng xét xử ngăn lại.
Nhưng Hoàng vẫn cứ tuôn ra một tràng.
Đầy những câu có nội dung hù dọa.
Nghe những lời nói của con.
Phú và chị Yến chỉ biết nhìn nhau.
Phú thương vợ ngày tháng không có mình bên cạnh.
Tất cả sẽ là gánh nặng oằn vai.
Một mình lo cho bốn đứa con nhỏ.
Hoàng có lớn nhưng lại chẳng có khôn.
Người phụ nữ ấy chắc chắn sẽ.
Chìm trong bể khổ.
Nhìn chồng vướng vào vòng lao lý.
Mà nguyên nhân sâu xa cũng chỉ vì con.
Chị Yến đau khổ dằn vặt vô cùng.
Đời vốn đã cho chị hy vọng.
Sao lại tàn nhẫn?
Lấy đi hy vọng.
Rồi lại để lại cho chị Cơ Man những điều tệ hại.
Chồng đi tù.
Chị cũng ước mình được phép mất trí một thời gian.
Để nguôi ngoai đi sự thật trước mắt.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Truy tố Phú về tội giết người.
Theo khoản 2 điều 123 Bộ luật hình sự.
Xác định hành vi dẫn đến vi phạm của Phú.
Là do tinh thần bị kích động mạnh.
Từ lời khai của bị cáo.
Lời khai người làm chứng có mặt tại tòa.
Cũng như tài liệu có trong hồ sơ vụ án thể hiện.
Hành vi của Phú rất manh động.
Có tính chất côn đồ.
Có dấu hiệu phạm tội theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Nên hội đồng xét xử quyết định trả hồ sơ cho viện kiểm sát.
Để làm rõ.
Dù khoản 1 hay khoản 2.
Trong lòng chị Yến bây giờ chỉ có day dứt và đau khổ.
Người đàn ông đã giang rộng hai tay.
Để yêu thương mẹ con chị.
Cuối cùng cũng vì con.
Mà đẩy mình vào lao lý.
Phú phải chịu sự trừng trị nghiêm minh của pháp luật là điều đương nhiên.
Nhưng xét cho cùng.
Đứng ở góc độ gia đình chị Yến biết.
Vì đâu mà nên nỗi.